Thưa quý vị, còn tại An Giang, một vụ vận chuyển 30.000 viên thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn thuốc nhập lậu vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 7, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Khi đến tỉnh lộ 995A, khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, tổ công tác phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một thùng giấy xuống đường nhằm ngăn cản sự truy đuổi của tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra thùng giấy trên, tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 3.000 vỉ thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn là thuốc nhập lậu, trị giá hàng hóa khoảng 135 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định.
đồn biện phòng cửa khẩu quốc tế
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận 68 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Do đại đội quản lý biên giới huyện Đại Tân, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc trao trả.
Trong đó có hai đối tượng bị cơ quan công an phát lệnh truy nã.
Trong số 68 công dân trên có 25 nữ, 43 nam.
Sau khi giả soát đối chiếu số công dân trên, các lực lượng phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Hồng Sinh.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách phát lệnh truy nã từ tháng 11 năm 2011 vì tội danh môi giới mại dâm.
Đối tượng thứ hai là Lục Văn Thuận, sinh năm 1994, tại xã Lương Thông, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Bị cơ quan an ninh điều tra truy nã từ tháng 3 năm 2021 về tội danh tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại khu vực kho bãi của công ty.
Cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung số 27 Hoàng Văn Thái.
Phường Hòa Minh, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vào dạng sáng ngày 25 tháng 7.
Lửa bốc lên ngùn ngụt bên trong tổng kho vật tư thiết bị của nhà máy biến áp Đà Nẵng.
Công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung.
Cột khói đen cao hàng trăm mét bao trùm trên khu vực dân cư xung quanh.
Theo người dân quanh khu vực vào khoảng 4 giờ, họ phát hiện vụ cháy và có nhiều tiếng nổ lớn vang lên.
Đây là khu vực kho chứa sơn và nhiều vật tư dễ cháy như gỗ ván.
Tại hiện trường, nhiều nước sơn, hóa chất chảy loang lổ dọc đường.
Một phần mái tôn của khu nhà kho đã bị đổ sập.
Nhiều đoạn đường rào của khu nhà kho đổ sập do vụ cháy.
Đến 7 giờ sáng nay, vụ cháy đã cơ bản được dập tắt.
Vào rạng sáng nay 25 tháng 7, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu vực kho bãi.
Của công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung.
Ở số 27 đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy được điều động đến hiện trường để dập lửa.
Khoảng 4 giờ sáng nay, đám cháy bùng phát dữ dội trong nhà kho ở đường Hoàng Văn Thái.
Kèm theo nhiều tiếng nổ to.
Bên trong kho bãi là nhiều thùng phi chứa hóa chất.
Bên cạnh kho hàng này còn là kho cơ khí và kho gỗ nên nguy cơ xảy ra cháy lớn là rất cao.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai 3 mũi lăng.
Để dập lửa, không để cháy lan sang nhà dân.
Tất cả các cán bộ, chiến sĩ đều phải mặc đồ phòng cháy chữa cháy chuyên dụng, đặc biệt là các bộ đồ bảo hộ chống bức xạ đề phòng hóa chất cháy nổ.

Dân ở phía khu phía sau của nhà xưởng. Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thì chỉ huy cháy yêu cầu tất cả cán bộ.
Sĩ trực tiếp tham gia vào chữa cháy thì mặc những trang phục bảo hộ cho mình.
Đặc biệt là những bộ đồ amiăng được trang bị để chống lại cái sự bức xạ của đám cháy.
Và lỡ như những cái hóa chất nó nổ nó cái văng vào đám cháy thì nó sẽ đảm bảo vệ được an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng chữa cháy tiếp tục làm mát hiện trường.
Được biết, kho bãi này chứa nhiều gỗ và các dung môi, hóa chất làm sơn.
nên trong quá trình cháy đã gây nổ các thùng hóa chất.
Ngọn lửa bùng phát nhanh gây khó khăn và nguy hiểm cho lực lượng chữa cháy.
Tới thời điểm này, tuy ngọn lửa đã được khống chế nhưng vẫn còn nguy cơ bùng phát lại.
Vì vậy, lực lượng chức năng vẫn khẩn trương phun xịt, làm mát khu vực và dập tàn lửa.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Hải Phòng chính thức thông tin.
Về vụ việc giết người xảy ra tại khu đô thị Cựu Viên thuộc phường Bắc Sơn, quận Kiến An.
Xảy ra vào hôm 21 tháng 7.
Vào chiều ngày 22 tháng 7, Công an thành phố Hải Phòng nhận được điện báo của một người phụ nữ.
Về việc phát hiện một nạn nhân trong tình trạng đầu bị cắt rời khỏi thân.
Giám đốc công an tp Hải Phòng đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an các quận huyện và các đơn vị nghiệp vụ.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, tổ chức truy bắt đối tượng nghi gây án.
Và điều tra làm rõ nội dung vụ án.
Kết quả ban đầu xác định nạn nhân và Trần Văn Hiệp sinh năm 1963 sống với nhau như vợ chồng.
Do bị Hiệp đánh đập nên ngày 18 tháng 7, nạn nhân đã về quán của con gái sinh sống.
Đến đêm ngày 21 tháng 7, Hiệp đi đến và ở lại quán.
Vào khoảng 24 giờ cùng ngày, giữa Hiệp và nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn.
Hiệp đã dùng dao nhọn đâm chết và chặt đầu nạn nhân đem xuống tầng một.
Để đốt bằng bếp ga.
Nhưng không được nên đã vào nhà vệ sinh rửa tay và bỏ lại quần áo lại.
Rồi khóa cửa quán, lấy xe máy đi về nhà em trai mình tại xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên.
Hiệp đã để xe máy lại và đi ra thuyền đánh cá của Hiệp neo đậu trên sông Cấm.
Dùng dây điện cuốn vào tay, chân rồi kích điện tự tử và chết trước khi bị phát hiện.
Sau khi sử dụng ma túy, một thanh niên ở huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã lái xe và gây tai nạn khiến cho một người đi bộ tử vong.
Vào ngày 25 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam Phạm Hữu Lộc về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào tối ngày 8 tháng 4, Lộc điều khiển xe máy khi đến khu vực thuộc xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Qua.
Thì va chạm từ phía sau vào người ông Danh Kiệt sống lang thang đang đi bộ trên đường.
Hậu quả làm ông Kiệt ngã và tử vong, còn Lộc cũng bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Đến đầu tháng 7 năm hai nghìn.
Thì Lộc xuất viện sau khi điều trị lành vết thương ở bệnh viện.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận bản thân chưa có giấy phép lái xe.
Và ngày gây tai nạn chết người, Lộc đã sử dụng ma túy trước khi tham gia giao thông.
Sau khi uống rượu, Nguyễn Quốc Cường gặp và nhớ lại mâu thuẫn trước đó.
Nạn nhân nên đã lao vào đánh và dùng dao đâm nhằm giết chết nạn nhân.
Và tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Quốc Cường 8 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 10 tháng 1 năm 2021.
Sau khi uống rượu, Cường điều khiển xe mô tô chở bạn gái đi ngang quán cà phê.
Thấy Phạm Quốc Hưng, Cường nhớ lại mâu thuẫn trước đó với Hưng.
Nên điều khiển xe đến gần chỗ Hưng ngồi rồi dùng chân đạp vào vai của Hưng.
Bị đánh, Hưng đứng lên bỏ chạy được một đoạn thì bị vấp ngã.
Cường cầm ghế nhựa lao tới thì được mọi người căn ngăn.
Nhưng không dừng lại, Cường tiếp tục lấy dao bấm.
Trong túi quần ra đâm vào người Hưng nhiều nhát khiến Hưng ngã xuống đường.
Cường đến đá vào người Hưng rồi lên xe bỏ đi.
Còn Hưng được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Việc Hưng không chết mà bị thương tích với tỷ lệ thương tật 55.
Là do được cấp cứu và điều trị kịp thời.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2021, Cường đến công an xã Mỹ Hòa Hưng.
thành phố Long Xuyên đầu thú.
Đến ngày 19 tháng 9, Cường bị khởi tố điều tra.
Làm nghề thợ sơn, chỉ trong một đêm, đối tượng Nguyễn Văn Lực.
Đã ba lần quay lại nhà gia chủ để trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an phường Tân An thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ Lực.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, nhóm thợ sơn của Lực.
Được ông Trần Đăng Hùng trú tại phường Tân An thành phố Buôn Ma Thuột.
Thuê đến sơn sửa lại nhà.
Quá trình làm thợ sơn tại đây, Lực để ý và biết được.
Mã số ổ khóa cổng cũng như quy luật sinh hoạt của gia chủ.
Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 20 tháng 7.
Lực điều khiển xe máy đến nhà ông Hùng.
Mở khóa cổng đột nhập vào phòng khách.
Lấy trộm một chiếc điện thoại và một chiếc đồng hồ đeo tay.
Đến giờ ngày 21 tháng 7, Lực quay lại phòng khách.
Nhà ông Hùng lấy thêm ba máy tính sách tay.
Thấy việc trộm tài sản của gia chủ rất dễ dàng.
Nên 2 tiếng sau, Lực tiếp tục quay lại và đột nhập vào phòng ngủ.
Lấy thêm một chiếc điện thoại thì bị ông Hùng phát hiện và truy đuổi.
Ngay sau đó, Lực đã nhanh chân tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Tân An.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ Lực.
Đồng thời truy thu được toàn bộ số tài sản trên.
Với tổng giá trị gần 50 triệu đồng.
Thưa quý vị, qua thông tin tuyển dụng trên mạng xã hội.
Nhiều thanh thiếu niên tại Quảng Ngãi đã bị sập bẫy sang Campuchia làm việc.
Với mức lương mỗi tháng hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi sang Campuchia thì đã bị nhốt, đánh đập.
Và muốn quay về Việt Nam thì phải có tiền chuộc.
Công an Quảng Ngãi đã tham gia giải cứu nhiều nạn nhân về Việt Nam.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Cho đến bây giờ, anh Trần Văn Phúc ở huyện Sơn Hà.
Vẫn còn kinh hoàng khi kể lại thời gian bị sập bẫy đường dây.
Lừa đưa người qua Campuchia tìm việc làm.
Cuối năm 2021, qua trang mạng xã hội Kiếm Việc Quảng Ngãi.
Anh Phúc đăng ký và được người hướng dẫn qua Campuchia.
Việc nhẹ lương cao đâu không thấy.
Mà suốt ngày bị ép buộc làm việc lừa đảo qua mạng.
Và bị hành hạ nhiều tháng trời.
Nó quýnh em hộc máu luôn. Nói chung máu miệng rồi tùm lum ấy, máu mũi nữa.
Còn ông Nguyễn Văn Thái ở huyện Minh Long.
Phải vay mượn tiền để chuộc cùng một lúc đứa con ruột.
Và đứa cháu bị lừa việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Đứa cháu thì ở bên đó là coi như là điện về hối liên tục.
Bởi vì nó khủng hoảng tinh thần.
Bác làm việc thì 16, 17 giờ một tiếng một ngày.
Một ngày là 16, 17 giờ.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến nay

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tiếp nhận đơn đề nghị giải cứu của 9 trường hợp.
Là công dân trên địa bàn có người thân bị lừa sang Campuchia.
Trong đó đã phối hợp cùng gia đình giải cứu 3 trường hợp.
Các nạn nhân muốn về Việt Nam.
Thì phải liên lạc với người thân tại Việt Nam.
Để chuyển tiền chuộc.
Với số tiền từ hàng chục, có khi hàng trăm triệu đồng.
Trong đó có những trường hợp đã chuyển tiền chuộc.
Nhưng vẫn chưa được về.
6 trường hợp thì hiện nay.
Chúng tôi cũng đang phối hợp với C02.
Để mà giải cứu.
Các em này là đa số là qua.
Có mạng xã hội.
Nhắn tin tìm việc làm.
Sau đó thì gia đình phát hiện.
Là có báo đến cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao cảnh giác với các hình thức.
Giới thiệu việc làm qua mạng xã hội.
Nếu có nhu cầu tìm việc làm.
Nên tìm hiểu tại các đơn vị hoạt động dịch vụ.
Việc làm được cấp có thẩm quyền cấp phép.
Người lao động cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Về nơi làm việc như.
Tên công ty, địa chỉ nơi làm việc.
Công việc cụ thể.
Kiểm tra tính xác thực của những thông tin này.
Trước khi đến làm việc.
Đồng thời thông tin đến người thân trong gia đình.
Và những người xung quanh.
Để biết, nâng cao cảnh giác.
Tránh bị lừa giới thiệu việc làm.
Nhất là con em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang có nhu cầu tìm việc.
Dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát.
Các đường bay quốc tế đến Khánh Hòa.
Cũng đã nối lại. Và.
Số lượng du khách đến để tham quan.
Ngày càng tăng cao.
Vậy nên bên cạnh việc tổ chức các hoạt động lễ hội vui chơi.
Thì vấn đề an toàn phòng chống cháy nổ.
Cũng được tỉnh Khánh Hòa đặc biệt quan tâm chú trọng.
Một tình huống có sự cố cháy nổ.
Được giả định tại một khách sạn 5 sao.
Tại thành phố Nha Trang.
Dù trang thiết bị phòng cháy đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nhưng do chưa quen với thao tác.
Nên những nhân viên tại đây vẫn còn nhiều bỡ ngỡ.
Trong mùa du lịch, trong tháng cao điểm của mùa hè.
Cơ sở kinh doanh khách sạn Balcony của chúng tôi.
Đã trang bị đầy đủ.
Tất cả các trang thiết bị về.
Đảm bảo điều kiện để hoạt động về phòng cháy chữa cháy.
Như trang thiết bị.
Đầu báo khói, đầu báo cháy.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động.
Đầu cấp nước, vân vân.
Và dưới sự chỉ đạo.
Hướng dẫn trực tiếp.
Của công an phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Khánh Hòa.
Thì cơ sở chúng tôi cũng đã là phối hợp.
Cùng nhau tập huấn.
Bên cạnh kiểm tra thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy.
Tại buổi tập huấn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã hướng dẫn trực tiếp cho các nhân viên khách sạn.
Biết các thao tác.
Quy trình xử lý đám cháy nếu hỏa hoạn xảy ra.
Qua đó ý thức tầm quan trọng.
Của các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ của các nhân viên khách sạn.
Cũng được nâng cao.
Sau những buổi tập huấn là quá trình kiểm tra.
Vận hành thiết bị phòng cháy của khách sạn.
Tất cả mọi hoạt động diễn ra trong khách sạn.
Đều được truyền về phòng trung tâm an ninh.
Được đặt ngay dưới tầng hầm.
Và có người thường trực 24 trên 24.
Để phát hiện và xử lý kịp thời.
Khi có sự cố xảy ra.
Ngoài ra tất cả các thiết bị.
Và đồ bảo hộ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cũng được kiểm tra.
Vận hành thường xuyên.
Đối với mùa cao điểm ấy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Khánh Hòa thường xuyên đến kiểm tra.
Đôn đốc, nhắc nhở, hỗ trợ.
Công ty chúng tôi về mặt phòng cháy chữa cháy.
Giúp chúng tôi.
Những cái còn chưa đạt được.
Hỗ trợ chúng tôi về mặt.
Về hồ sơ, về phương pháp.
Về cách thức để đảm bảo công tác.
An toàn cao nhất đối với khách mùa cao điểm.
Đặc biệt là những ngày gần đây.
Lượng khách phòng đạt trên 90%.
Sau khi dịch bệnh đã được kiểm soát.
Thì giám đốc công an tỉnh.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tiến hành.
Kiểm tra, hướng dẫn.
Các đơn vị doanh nghiệp.
Các cơ sở.
Tham gia các hoạt động về du lịch.
Và dịch vụ du lịch.
Đặc biệt là đối với các cơ sở.
Mà có cái dịch vụ cư trú.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức tiến hành.
Kiểm tra đồng loạt các cơ sở.
Để đánh giá về thực trạng.
Các hoạt động của các trang thiết bị phòng cháy cháy.
Qua buổi kiểm tra.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện.
Nhiều bất cập, thiếu sót trong phòng cháy chữa cháy.
Tại các nhà hàng, khách sạn.
Và đã nhắc nhở chấn chỉnh kịp thời.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa tới đây.
Nếu đơn vị nào còn vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng sẽ lập biên bản xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vừ A Cao.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc.
Mường Lựm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của.
Cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu.
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Thị Thắm, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại.
Thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên.
Huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Ngoài ra, Phòng An ninh điều tra Công an.
Tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Nhất.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại.
Nước ngoài trái phép.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.